Theo dự kiến, vào ngày 26 tháng 11, Hà Nội sẽ đồng loạt triển khai chiến dịch tiêm bổ sung vaccine sởi rubella cho trẻ từ 1 đến 5 tuổi. Mục tiêu là trên.
Trên 95% trẻ từ 1 đến 5 tuổi, mốc sinh từ ngày 1 tháng 1 năm 2013 đến 30 tháng 9 năm 2017 tại Hà Nội được tiêm một mũi vaccine sởi rubella.
Nhằm góp phần tăng tỷ lệ miễn dịch phòng bệnh sởi rubella trong cộng đồng, chủ động phòng dịch sởi rubella tại Hà Nội.
Tổng số trẻ sẽ được tiêm bổ sung là khoảng 680 trẻ.
Chiến dịch tiêm bổ sung này sẽ được chia làm 3 đợt.
Đợt 1 tổ chức tiêm tại trường học đóng trên địa bàn bắt đầu từ ngày 26 tháng 11 năm 2018 cho các trẻ đi học tại các trường mầm non, mẫu giáo, nhóm trẻ đóng trên địa bàn.
Đợt 2 tổ chức tiêm tại các trạm y tế cho trẻ không đi học sống trên địa bàn và tiêm vét cho trẻ đi học chưa được tiêm do tạm miễn hoãn trong đợt 1, từ ngay sau khi hoàn thành đợt tiêm tại trường.
Đợt 3 tiêm vét từ ngày 12 tháng mười.